Tỉnh Tây Ninh vừa phê duyệt điều chỉnh và bổ sung chủ trương đầu tư một số dự án đầu tư công thuộc thẩm quyền quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
tỉnh tây ninh vừa phê duyệt điều chỉnh và bổ sung chủ trương đầu tư một số dự án đầu tư công thuộc thầm quyết định của ủy ban nhân dân tỉnh